Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 10 giờ ngày 30 tháng 8, trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines đã xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Dự báo áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10-15 km và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 31 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông, trên khu vực phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 19 giờ ngày 1 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.